các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ly và điều trị các đối tượng F1, F0 tại nhà. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Hà Nội có lý do vì là thành phố đông người, ý thức của một số người dân hiện chưa tốt.
Nên ngại việc cách ly tại nhà không đảm bảo sẽ dẫn đến lây lan trong cộng đồng.
Tuy nhiên như thế cũng là quá thận trọng. Vậy chi tiết ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội triển khai thí điểm cách ly các trường hợp tiếp xúc gần ca mắc COVID-19 F1 tại nhà.
Đây không phải là điều mới mẻ khi nhiều địa phương đã thậm chí thực hiện cách ly điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Khi đợt dịch thứ tư bùng phát mạnh, nhất là tại các tỉnh thành phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh hay Bình Dương với số ca mắc COVID-19 lớn đã là những địa phương đầu tiên thí điểm.
Và sau đó triển khai rộng rãi cách ly và điều trị F1 F tại nhà.
Sau khi đợt dịch thứ tư dần được kiểm soát, các tỉnh thành trên cả nước tiếp tục thực hiện nghị quyết 128.
Ứng phó linh hoạt, hiệu quả với dịch covid mười chín.
Và đưa cuộc sống trở lại bình thường mới.
Theo đó, nhiều biện pháp chống dịch được nới lỏng, các địa phương dần mở cửa, các hoạt động được nối lại.
Cũng khiến số f mới trên cả nước gia tăng.
Trong những ngày qua, thành phố Hà Nội cũng liên tiếp ghi nhận những con số mắc COVID-19 mới kỷ lục.
Với diễn biến dịch bệnh mới, khi tỷ lệ phủ vaccine cao và đã chủ động các biện pháp đón dịch.
Đã có nhiều ý kiến đề xuất Hà Nội thực hiện cách ly và điều trị các đối tượng F1, F0 tại nhà.
Tại cuộc làm việc vào sáng hai tháng 11.
Với lãnh đạo thành phố Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 cho rằng.
Cùng với kế hoạch ứng phó dịch bệnh đã chuẩn bị, Hà Nội cũng phải tập dượt phương án khác.
Trong đó có phương án cách ly F1, điều trị F tại nhà.
Bên cạnh đó, theo ý kiến của các chuyên gia, sau hơn một tháng mở cửa vừa qua.
Hà Nội đã ghi nhận con số lây nhiễm mới hàng trăm ca mắc mỗi ngày.
trong đó kỷ lục vào ngày mười năm tháng mười một có hai trăm tám mươi chín ca covid mười chín
trong đó có bộ phòng chống dịch covid mười chín

Điều này phản ánh người dân Hà Nội phòng chống dịch tốt.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Hà Nội có lý do vì là thành phố đông người, ý thức của nhiều người dân chưa tốt.
Nên lo ngại việc cách ly tại nhà không bảo đảm sẽ dẫn đến lây lan trong cộng đồng.
Đó là quan điểm của Hà Nội. Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng cho rằng.
Như thế cũng là quá thận trọng.
Bộ Y tế đã có những hướng dẫn rất chi tiết, trường hợp nào đủ điều kiện mới được cách ly tại nhà.
Thành phố Hà Nội quá thận trọng, mặc dù nguy cơ lây nhiễm dịch khi cách ly tại nhà là có.
Nếu người dân không tuân thủ tốt các quy định phòng chống dịch và có thể làm lây lan bệnh ra cộng đồng.
Tuy nhiên, nếu đối chiếu theo quy định của Bộ Y tế thì đã rất chặt chẽ.
Các đối tượng phải đủ điều kiện mới được cách ly tại nhà.
Điều quan trọng ở đây liên quan đến nơi ở, phòng cách ly, quy trình cách ly và con người tham gia.
có đủ ý thức
Có đủ ý thức và cam kết thực hiện hay không.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng đã giao trách nhiệm cho các tổ covid mười chín cộng đồng.
Các chính quyền địa phương, phường, xã tham gia kiểm tra, hướng dẫn, giám sát quy trình cách ly.
Như vậy chúng ta vẫn có thể cách ly tại nhà để đạt được mục đích tách nguy cơ lây nhiễm ra khỏi cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng nói.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cũng khẳng định.
Việc Hà Nội triển khai cách ly F1 tại nhà mặc dù muộn nhưng cũng rất phù hợp.
Tạo điều kiện cho người dân. Đây cũng là mong mỏi của người dân trong thời gian qua.
Hiện nay Hà Nội đang thực hiện cách ly F1 theo các hình thức: cách ly tại nhà với người đủ điều kiện.
Cách ly tập trung tại nơi cách ly tập trung do chính quyền quản lý trong 14 ngày.
Và cách ly tập trung tại khách sạn có chỉ định tự trả phí.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Việc thí điểm cách ly F1 tại nhà trên địa bàn thành phố không áp dụng với bốn.
Nhóm đối tượng gồm người cao tuổi, có bệnh nền, phụ nữ mang thai và trẻ em dưới mười tám tuổi.
Có đủ điều kiện như một số quận huyện thị xã đang làm, mà áp dụng với cả các đối tượng F1 khác.
Theo đó, trường hợp F1 nếu đủ điều kiện như nhà có phòng riêng, có nhà vệ sinh riêng.
Đáp ứng yêu cầu thu gom rác thải, có người chăm sóc thì có thể đề nghị cách ly tại nhà.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh đi về từ khu vực nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao, cấp độ 4 và 3, tương ứng với màu đỏ và màu da cam.
Và các tỉnh thành phố có số ca mắc cao như là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày.
Thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà. Xét nghiệm hai lần một ngày, vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Đối với những người tiêm chưa đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đi về từ khu vực nguy cơ cao cấp độ 3, tương ứng với màu da cam, cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Có quyết định cách ly của địa phương. Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện biện pháp 5K. Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy từ khi tới Hà Nội.
Thay cho việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà và không chỉ định xét nghiệm.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín về Hà Nội.
Đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày, xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Những người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Tất cả các trường hợp trên, ngay khi về đến Hà Nội, phải khai báo y tế và thông báo, cam kết với chính quyền địa phương.
Trong suốt thời gian cách ly, tự theo dõi sức khỏe, luôn thực hiện 5K.
Nếu có bất kỳ triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19 như là ho, sốt, đau rát họng, mất hoặc giảm khứu giác, vị giác.
Cần báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Các trường hợp khác thực hiện theo kế hoạch số 243 KHUBND ngày 29 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Vấn đề về thực hiện cách ly F1 tại nhà ở các địa phương, trong đó có Hà Nội.
Đã được đại biểu Quốc hội nêu lên trong phiên chất vấn với Bộ trưởng Bộ Y tế trước Quốc hội sáng 10 tháng 11.
Đại biểu Quốc hội Đoàn Quảng Bình đặt vấn đề.
Nhiều người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, đeo khẩu trang.
Nhưng chỉ cần đi chung thang máy với F khoảng vài chục giây là đã trở thành F1.
Và bị bắt buộc đưa đi cách ly tập trung trong thời gian khoảng 14 ngày.
Trong khi đó, họ hoàn toàn có đủ điều kiện để tự cách ly tại căn hộ và cam kết thực hiện việc cách ly.
Cách làm này gây lãng phí về nguồn lực, gây tổn hại về tinh thần.
Dễ lây nhiễm chéo và không phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Trả lời chất vấn và tranh luận của đại biểu Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long khẳng định.
Bộ Y tế đã trao đổi với thành phố Hà Nội, trong những trường hợp như vậy thì không bắt buộc cách ly tập trung 14 ngày.
Và trong hướng dẫn của Bộ Y tế đã nêu rất rõ trường hợp như vậy, chỉ cách ly tại nhà 7 ngày.
Hiện nay, thành phố Hà Nội cũng xuất hiện nhiều ổ dịch mới trong cộng đồng, diễn biến phức tạp khó lường.
Các chuyên gia cảnh báo, Hà Nội luôn luôn cần cảnh giác cao độ, đồng thời xem xét.
Áp dụng cách ly tại nhà, thu gọn cách ly tập trung, chuẩn bị cơ sở điều trị để nếu dịch có bùng ra không bị động.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, nhấn mạnh vai trò của người dân.
Vì dịch ở trong dân mà chỉ có người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch thì mới có hiệu quả.
Trong đó, người dân cần tiếp tục thực hiện thật tốt thông điệp 5K để cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
những thông tin về tình hình dịch covid mười chín sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.